Thưa quý vị, theo thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng, các đơn vị nghiên cứu đã hoàn thành thử nghiệm 1.000 mũi tiêm đầu tiên thử nghiệm giai đoạn 3 vaccine phòng COVID-19 Nanocovax.
Trung tá Phó giáo sư Tiến sĩ Chử Văn Mến, Giám đốc Trung tâm Thử nghiệm Lâm sàng và Tương đương Sinh học, Học viện Quân y Bộ Quốc phòng cho biết.
Sau khi tiêm một liều duy nhất, các tình nguyện viên có sức khỏe ổn định. Hiện lực lượng y bác sĩ đang tích cực gọi điện để hướng dẫn, đôn đốc các tình nguyện viên nhập dữ liệu nhật ký theo dõi điện tử hàng ngày liên quan đến tác dụng phụ nếu có.
Sau khi tiêm thử nghiệm. Trong đợt đầu của giai đoạn thử nghiệm, 1.000 tình nguyện viên này được tiêm theo tỷ lệ là 6-1, tức là 6 người tiêm vaccine, một người tiêm giả dược.
Sau khi được theo dõi sức khỏe, dự kiến đến ngày 30 tháng 7, các tình nguyện viên hoàn thành việc lấy mẫu máu xét nghiệm để đánh giá khả năng sinh miễn dịch.
Theo kế hoạch, các mẫu máu được làm xét nghiệm trong vòng một tháng. Dự kiến đến giữa tháng 9 năm 2021 sẽ có báo cáo kết quả dữ liệu về an toàn, vệ sinh và miễn dịch vào D42, tức nghĩa là ngày 42 sau khi tiêm, cho 1.000 tình nguyện viên.
Khi tiêm thử nghiệm cho 1.000 người đợt đầu tiên của giai đoạn 3 thử nghiệm vaccine made in Vietnam.
Học viện Quân y sẽ tiếp tục tiêm thử nghiệm cho 12.000 người còn lại theo tỷ lệ 21, tức là hai người tiêm vaccine thì một người tiêm giả dược.